Và bây giờ thì câu hỏi của bạn Võ Đức Cảnh, thành phố Hồ Chí Minh gửi về cho các chuyên gia như sau.
Gần đây tôi thấy có các hãng máy lọc nước quảng cáo là hiển thị TSD gì gì đó.
Chuyên gia có thể giải thích cho tôi được hay không?
Xin thưa TSD, tôi nghĩ đó là TDS, TDS, tức là viết tắt của chữ Total Dissolved Solid, tức là tổng chất rắn hòa tan.
Thì TDS đây thực ra nó là đại diện cho cái hàm lượng các cái ion, hay nói rõ là lượng muối có trong nước.
Thì cái TDS á, là do muối, muối thì thông thường khi chúng ta dùng cái công nghệ, các cái công nghệ xử lý á, thì chúng ta gần như chúng ta loại được tất cả các cái chất ô nhiễm khác.
Còn về muối là cái chất gần như cuối cùng được loại bỏ.
Và nếu loại được muối thì đồng nghĩa câu chuyện là các cái chất khác nó bị phần lớn nó bị loại.
Cho nên cái chỉ tiêu TDS thường dùng để đánh giá cái chất lượng của hệ thống lọc.
Hoặc là hệ thống xử lý mà liên quan tới lọc.
Thì thông thường cái nước dùng cho ăn uống á, thì TDS là những như tôi nói hồi nãy là nhỏ hơn 500 mg trên lít.
Còn sinh hoạt thì thường nhỏ hơn 1000 mg trên lít.
Và có thể đánh giá cái hiệu quả xử lý của các cái hệ thống lọc màng bằng cái chỉ tiêu này.
Nếu chúng ta loại bỏ được TDS có nghĩa là cái hệ thống màng RO hay là NF là nó có hiệu quả.